Tỉnh Tây Ninh vừa thông qua nghị quyết về sửa đổi bổ sung kế hoạch đầu tư công trung hạn 5 năm 2016-2020 từ nguồn vốn ngân sách tỉnh.
Tổng kế hoạch vốn đầu tư công trung hạn 5 năm giai đoạn 2016-2020, nguồn vốn ngân sách tỉnh Tây Ninh đã được điều chỉnh là hơn 11.408 tỷ đồng.
Trong đó điều chỉnh bổ sung tăng quy hoạch vốn đầu tư công trung hạn đợt này là 514 tỷ đồng.
Việc điều chỉnh tăng vốn nhằm phân bổ cho 9 dự án đầu tư cơ bản, đáp ứng nhu cầu đầu tư công thực tế giai đoạn 2016-2020.
Phù hợp với khả năng cân đối ngân sách địa phương, khả năng vay và trả nợ vay, phát huy hiệu quả nguồn vốn đầu tư phù hợp với quy định của pháp luật và điều kiện phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Tây Ninh.